Giới chức Thái Lan thông báo đã ghi nhận ca tử vong đầu tiên ở nước này do dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Hôm nay, giới chức Thái Lan thông báo ca tử vong đầu tiên ở nước này do dịch COVID-19.
Bệnh nhân là một người đàn ông 35 tuổi, từng có tiền sử sốt xuất huyết.
Ngoài ra, Bộ Y tế Thái Lan cũng cho biết bệnh nhân bị nhiễm COVID-19 mới nhất ở nước này là một nam thanh niên 21 tuổi có tiếp xúc với khách du lịch nước ngoài.
Bệnh nhân này hiện đang được điều trị cách ly tại bệnh viện ở Bangkok.
Cho tới nay, Thái Lan có 42 ca nhiễm COVID-19, trong đó 28 trường hợp đã hoàn toàn bình phục và 14 bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện.